Thưa quý vị, liên quan trong vụ lừa đảo chạy điều động nhằm điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi địa phương khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Đào Ngọc Cảnh.
Trú tại thành phố Đà Nẵng về hành vi môi rời hối lộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã bắt giữ Trần Trí Mãnh.
Trong quá trình điều tra, Mãnh đã khai báo ra nhóm đối tượng Đào Ngọc Cảnh, Ngô Văn Trọng, Vũ Văn Quý và Hoàng Thị Tâm.
Đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản có liên quan đến Mãnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang xác định Cảnh đã môi rời hối lộ cho Mãnh.
Dùng số tiền 20 tỷ đồng hối lộ để nhờ nhóm Trọng, Tâm và Quý đưa hối lộ cho người giữ chức vụ cao.
Để điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác và Mãnh đã chuyển trước số tiền 10 tỷ đồng.
Vào tài khoản của Tâm theo yêu cầu của Trọng.
Sau đó Quý đã không thể thực hiện được âm mưu nêu trên nên Quý, Tâm và Trọng đã bàn bạc.
Chỉ chuyển lại cho Mãnh số tiền 7,4 tỷ đồng, số tiền còn lại 2,6 tỷ đồng.
Bọn chúng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Đối tượng Nguyễn Duy Cương, trú tại xã Tân Thành, huyện Bù Đốp là nghi can trong vụ án giết người.
Xảy ra tại ấp Tân Phú, xã Tân Thành vừa bị bắt giữ sau 8 giờ gây án.
Đối tượng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trong một vườn cam của người dân.
Cách hiện trường vụ án hơn 1 km.
Cụ thể vào sáng ngày 19 tháng 3, Nguyễn Duy Cương đến nhà Trần Minh Nguyệt.
Và hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi lộn.
Nghe tiếng chồng cãi vã ngoài hiên nhà, Nguyễn Thị Cẩm Châu là vợ của Trần Minh Nguyệt.
Đã chạy ra xem thì thấy Nguyệt và Cương đang giằng co, trên tay Cương cầm một con dao dựa.
Châu vào căn ngăn nhưng không được nên đã chạy ra sân kêu cứu.
Nghe thấy tiếng chi hô hoán, người nhà của Nguyệt chạy ra thì phát hiện Nguyệt đã gục ngã.
Trong vũng máu, tử vong ngay sau đó.
Riêng đối tượng Cương bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến chiều tối cùng ngày, đối tượng Cương đã bị cảnh sát bắt giữ.
Bước đầu Cương khai nhận giữa Cương và Nguyệt đã xảy ra mâu thuẫn vì chơi game bắn cá chung.
Và liên quan đến việc vay mượn tiền.
Viên ma túy tổng hợp, 1 kg ma túy đá, một xe máy cùng nhiều tăng vật khác.
Là số lượng tăng vật mà công an tỉnh Điện Biên vừa thu được khi bắt giữ hai đối tượng.
Mua bán trái phép chất ma túy chỉ trong hơn một tiếng đồng hồ.
Vào lúc 19 h ngày 19 tháng 3 tại tổ dân phố 7.
Thị trấn Mường Ảng, công an huyện Mường Ảng bắt quả tăng đối tượng Hờ A Ly.
Về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ là 1 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, một điện thoại.
Trước đó chỉ hơn một tiếng đồng hồ tại km 377 300 quốc lộ 6.
Tổ công tác đã phát hiện đối tượng Lò Văn Đảng đang cất giấu trong ba lô.
Một bọc màu xanh bên trong chứa khoảng 1 kg ma túy đá.
Và các bạn, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hỗ trợ xử lý trang web giả mạo trang thông tin điện tử giấy phép lái xe.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết hiện nay trên mạng internet xuất hiện một số website giả mạo.
Có giao diện và nội dung tương tự với trang thông tin điện tử giấy phép lái xe.
Do Tổng cục Đường bộ Việt Nam quản lý để người dân, xã hội và các cơ quan liên quan.
Không bị nhầm lẫn khi tra cứu thông tin dữ liệu giấy phép lái xe.
Hạn chế việc cung cấp và sử dụng giấy phép lái xe giả.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông hỗ trợ ngăn chặn và xử lý vấn đề này.
Đồng thời cho biết hiện tại Tổng cục chỉ có duy nhất trang tra cứu thông tin giấy phép lái xe.
Theo địa chỉ http www gplx gov vn.
Một người tử vong, 5 người khác phải nhập viện cấp cứu do ngộ độc thực phẩm sau bữa ăn tối.
Vụ việc đau lòng vừa mới xảy ra tại huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Cụ thể, trong bữa ăn tối vào ngày 18 tháng 3, nhóm gồm 6 người đang thi công công trình.
Tại thôn Nà Cà, xã Nghĩa Tá, huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn đã tự nhặt rau rừng và măng để nấu ăn.
Đến đêm ngày 18 tháng 3, các thành viên trong nhóm xuất hiện các triệu chứng ngộ độc.
Và được người dân đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Trợ Đồn.
Sau đó một người đã tử vong, bốn người bị nặng được chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh.
Và hiện đã qua khỏi cơn nguy kịch.
Kết quả xác minh ban đầu, nghi ngờ món ăn trong bữa ăn của nhóm người trên có lẫn lá ngón.
Có thể do sơ suất, nhóm người này đã hái nhầm lá ngón về xào măng dẫn đến ngộ độc.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển trái phép số lượng lớn ma túy.
Cụ thể vào chiều ngày 17 tháng 3 tại km số 29 500 quốc lộ 3.
Thuộc địa phận xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 30E 59239 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lái xe không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà tăng ga bỏ chạy.
Buộc tổ công tác phải triển khai các biện pháp khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra, lái xe là Trần Văn Dũng, đi cùng trên xe là Đỗ Văn Viên.
cùng chú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Kiểm tra trong cốp xe phát hiện một bao tải bên trong có 14 bánh heroin.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của một người đàn ông.
Tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
1.000 viên ma túy tổng hợp, 1 kg ma túy đá là số vật chứng.
Mà công an tỉnh Điện Biên vừa thu được khi bắt giữ hai đối tượng.
Mua bán trái phép chất ma túy chỉ trong vòng một giờ đồng hồ.
Tối qua tại tổ dân phố số 7 thị trấn Mường Ảng.
Công an huyện Mường Ảng bắt quả tang Hờ Ali mua bán trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ là 1.000 viên ma túy tổng hợp, một xe máy và một điện thoại.
Trước đó chỉ một tiếng đồng hồ, tại km số 377+300 quốc lộ 6.
Tổ công tác phát hiện đối tượng Lò Văn Đảng đang cất giấu trong ba lô một bọc màu xanh.
Bên trong có chứa khoảng 1 kg ma túy đá.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ban hành cáo trạng truy tố Phan Thị Tứ.
Trú tại huyện Cẩm Mỹ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Khoảng tháng 3 năm ngoái, Tư làm quen với một người đàn ông 63 tuổi.
Trú tại thành phố Biên Hòa.
Tư đã bí mật quay lại cảnh quan hệ giữa hai người để thực hiện ý định tống tiền.
Đến ngày 11 tháng 4 năm 2021, Tư làm giả kết quả siêu âm có thai.
Dùng clip nóng đe dọa yêu cầu nạn nhân đưa 300 triệu đồng.
Trong lúc hai bên đang thực hiện giao dịch tại một quán cà phê thuộc phường Tân Hiệp.
Thành phố Biên Hòa thì Tư bị công an bắt giữ.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội bằng nhiều thủ đoạn tinh vi khác nhau.
Đã có nhiều nạn nhân sập bẫy với số tiền lớn làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Để hạn chế hoạt động và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, phòng ngừa với các loại tội phạm.
Theo khuyến cáo của lực lượng công an.
Người đàn ông này vừa bị các đối tượng lừa đảo sử dụng công nghệ cao chiếm đoạt tài sản.
Qua khai báo của nạn nhân, đối tượng tự xưng là cán bộ công an.
Thông báo về việc người này liên quan tới một đường dây tội phạm lừa đảo.
Và rồi dưới sự dẫn dắt của đối tượng, người này đã làm theo mọi yêu cầu.
Thực hiện các giao dịch chuyển khoản cho đối tượng với số tiền hơn 500 triệu đồng. Lúc đó thì họ yêu cầu tôi là khoảng 4 giờ là lấy hết cái sổ tiết kiệm của tôi đi chuyển sang banking. Rồi sau đó về là họ yêu cầu là truy cập một cái phần mềm của họ, và sau đó thì khai báo mọi thông tin của.
Còn thanh niên này lại bị lừa đảo với một thủ đoạn khác.
Do dịch bệnh không có việc làm nên người này lên mạng tìm hiểu.
Và được một đối tượng mời kinh doanh online.
Những đơn hàng đầu tiên, người này được đối tượng thanh toán tiền hoa hồng đầy đủ để tạo niềm tin.
Sau đó bằng những thủ đoạn tinh vi, đối tượng đã chiếm đoạt của nạn nhân hơn 30 triệu đồng.
Là càng lên cao thì lại càng tiền càng lớn, mình rất tiếc, mình tiếc số tiền đằng trước.
Mình càng lên mình hay mất tiền mà.
Là mình này đuổi theo đến nỗi là đến 30 triệu là mình là ngờ đã là mình bị lừa rồi.
Ghi nhận từ đầu năm 2022, trên địa bàn Nghệ An liên tiếp xảy ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng công nghệ cao với số tiền lớn.
Mặc dù đã được các lực lượng chức năng cảnh báo nhiều lần, nhưng theo ghi nhận.
Đã có không ít người dân trên địa bàn mất hàng tỷ đồng vì những thủ đoạn lừa đảo tưởng chừng như đã cũ. Là thường khi mà các đối tượng thường xuyên yêu cầu là phải kết nối liên tục thì đấy là một cái dấu hiệu, những cái dấu hiệu đặc trưng của loại tội phạm này, thì chúng ta cần phải tỉnh táo là tạm thời ngắt điện thoại, ngắt kết nối, đồng thời là cung cấp.
Để chúng ta nhận biết cái loại thủ đoạn này và phục vụ cho công tác điều tra xác minh của cơ quan công an. Cùng với sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ triển khai các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Thì hơn hết mỗi người dân cần phải xuất phát từ chính ý thức cảnh giác phòng ngừa tội phạm.
Trong quá trình sử dụng mạng xã hội và các thiết bị công nghệ.
Cùng nhau đẩy lùi tình trạng tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao ra khỏi đời sống.
Một tụ điểm lắc bầu cua ăn tiền có nhiều đối tượng tham gia tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Đã bị triệt xóa vào khoảng 11 giờ đêm qua.
Hai đối tượng bị tạm giữ trong đó có 5 nữ.
Kiểm tra tại hiện trường và trên người các đối tượng.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ một bộ bầu cua, trên 10 triệu đồng cùng một số tăng vật khác.
Tụ điểm lắc bầu cua ăn tiền này nằm trong con hẻm, bên ngoài được bố trí cảnh giới.
Thời gian hoạt động thường vào ban đêm, vụ việc đang được tiếp tục xử lý.